Chí Minh phối hợp với đội 7 Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hồ Chí Minh phát hiện ông NTH mang chiếc vali có biểu hiện khả nghi trên đường Chu Văn An, quận Bình Thạnh.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện 42 chiếc điện thoại di động iPhone 14 các loại.
Hiệu Apple do nước ngoài sản xuất, không có hóa đơn chứng tử.
Trị giá lô hàng này lên đến 1,6 tỷ đồng.
Đến đầu tháng 10 năm 2022, Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Tiếp tục phối hợp với cơ quan chức năng phát hiện, tạm giữ trên 700 chiếc điện thoại di động iPhone đã qua sử dụng do một người đàn ông.
Vận chuyển trái phép từ Singapore về Việt Nam qua đường hàng không.
Vụ việc này đã được cơ quan công an tp Hồ Chí Minh mở rộng điều tra, khởi tố vụ án hình sự.
Nhận định qua các vụ việc điện thoại iPhone xách tay bị phát hiện bắt giữ.
Cơ quan chống buôn lậu hải quan cho rằng, nắm bắt nhu cầu sử dụng những mặt hàng công nghệ mới ra mắt như iPhone 14.
Các đường dây buôn lậu gom hàng ngay từ nước ngoài để tìm cách đưa vào trong nước tiêu thụ.
Phương thức hoạt động khi đi qua các cửa khẩu hàng không là ngụy trang tinh vi trong hành lý xách tay.
Hoặc chia lẻ hàng hóa cho nhiều người cầm để tránh khai báo khi nhập cảnh.
Trong hành lý xách tay thì các đối tượng cất giấu trong những cái túi nhỏ gọn, thậm chí là quấn quanh người.
Các đối tượng thường dùng cái phương thức là xé lẻ hàng hóa thành các cái kiện nhỏ qua đường hàng không.
Hoặc đường bưu chính quốc tế chuyển phát nhanh, cố ý khai báo.
Sai tên hàng hóa, số lượng, chủng loại để nhập lậu, gây nhiều khó khăn cho lực lượng chức năng trong việc phát hiện cũng như là bắt giữ.
Khác với mọi năm, năm nay mặt hàng điện thoại iPhone 14 được hãng thông báo mở bán tại Việt Nam sớm một tuần.
Giữa tình hình thị trường đang nóng về nguồn hàng, nhiều người tiêu dùng trong nước tỏ ra khá kiên nhẫn, chờ đợi món đồ công nghệ yêu thích.
Mình đã sử dụng rất nhiều iPhone, mình thấy rằng là cái độ ổn định nó rất là cao.
Tuy nhiên rằng đồ công nghệ thì không thể tránh khỏi. Và nếu.
Mình đánh cược với một cái mức giá vài chục triệu để sở hữu sớm hơn thì mình nghĩ là nó không đáng.
Cảm quan bên ngoài thì mình thấy những cái sản phẩm này gần như là không có sự khác nhau.
Và đối với những sản phẩm đồ công nghệ ở trong nước có thể là sẽ phân phối chậm hơn so với những sản phẩm mà xách tay về Việt Nam.
Tuy nhiên là cái mình sẽ được hưởng đầy đủ hơn những cái quyền lợi của mình.
Đại diện của hãng Apple tại Việt Nam cũng cung cấp thông tin và đưa ra những cảnh báo về dòng hàng iPhone xách tay nhập lậu.
Theo đó, ngoài những rủi ro pháp lý thì khách hàng có thể đối mặt với việc bị từ chối bảo hành từ hãng nếu máy xảy ra hỏng hóc.
Hiện tại thì các trung tâm bảo hành chính hãng tại Việt Nam sẽ không cho phép khách hàng mua các sản phẩm xách tay.
Mang các sản phẩm xách tay kể cả có hóa đơn đến để thực hiện bảo hành tại trung tâm bảo hành của hãng.
Vì vậy mà nếu mà khách hàng mua các cái sản phẩm xách tay tại các thị trường khác ngoài Việt Nam.
Thì hoàn toàn là họ sẽ gặp phải rủi ro.
Là không được hưởng toàn bộ các cái chính sách bảo hành cũng như là hậu mãi sau bán của sản phẩm.
Tôi thấy là hiện tại với cái việc sử dụng hàng chính hãng thì khách hàng được chăm sóc sẽ tốt hơn.
Ví dụ như là đứng trên một phương diện là một khách hàng, anh có thể anh đặt cọc và chúng tôi sẽ thông báo cái thời gian anh có thể nhận được máy.
Bên cạnh đó thì có những chính sách rất đặc biệt, ví dụ như là cái giá có thể biến động giảm.
Thì hoàn toàn các nhà bán lẻ cũng sẽ đưa ra cái mức giá giảm cho khách hàng.
Và khi mà có tăng giá thì chúng tôi cũng không tăng giá.
Thì đó là những chính sách bảo vệ quyền lợi của khách hàng mà chỉ có những cái đơn vị ủy quyền hoặc là hệ thống chuỗi lớn mới đưa ra.
Với những dòng sản phẩm khác như iPhone 14, 14 Plus và 14 Pro thì nhu cầu của thị trường tôi nghĩ là đáp ứng đủ.
Liên quan đến ngăn chặn nguy cơ nhập lậu điện thoại, trong đó có mặt hàng iPhone 14.
Tổng cục Hải quan đã có các văn bản gửi các cục hải quan địa phương quản lý các sân bay quốc tế.
Cơ quan này đề nghị các đơn vị tăng cường thu thập, phân tích thông tin trên địa bàn đối với các tuyến rủi ro cao.
Để xác định các đối tượng, lô hàng, kiện hàng có nguy cơ vận chuyển trái phép hàng hóa nhằm trốn thuế, gian lận thương mại.
Những năm qua, vận tải hàng không với ưu thế nhanh gọn ngày càng được khách hàng ưu tiên sử dụng.
Mặc dù cước phí cao nhưng những dòng hàng hóa từ nước ngoài về Việt Nam qua các chuyến bay ngày càng lớn.
Ngoài những mặt hàng được máy bay chuyên dụng vận chuyển thì một lượng không nhỏ hàng hóa trên các chuyến bay chở hành khách cũng được vận chuyển về.
Vậy công tác phân loại, giám sát hàng hóa và chống.
Buôn lậu qua đường hàng không đang được các cơ quan chuyên trách thực hiện như thế nào?
Sau đây là ghi nhận tại hai cảng hàng không quốc tế lớn nhất Việt Nam là Nội Bài và Tân Sơn Nhất.
Kiểm tra bằng biện pháp soi chiếu đối với toàn bộ hành lý của người nhập cảnh, hàng hóa nhập khẩu qua các tuyến Singapore, Đài Loan, Trung Quốc, Hồng Kông, Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc, Pháp, Đức, Anh, Mỹ.
Các biện pháp này tập trung chủ yếu vào những nhóm nhập cảnh là người Việt Nam, thành viên tổ bay, lô hàng, kiện hàng.
Gửi qua dịch vụ chuyển phát nhanh quốc tế.
Để kịp thời phát hiện và xử lý các trường hợp gian lận theo quy định hiện hành.
Trước đó vào tháng 9, Cục Quản lý Giám sát và Cục Điều tra chống buôn lậu Tổng cục Hải quan đã có văn bản đề nghị Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp tăng cường công tác giám sát trực tuyến.
Giám sát kiểm tra mặt hàng thiết bị điện tử viễn thông, điện thoại trên tuyến hàng không, cụ thể là mặt hàng điện thoại iPhone thế hệ thứ 14.
Điều tra chống buôn lậu đã chỉ đạo tất cả các đơn vị nghiệp vụ rà soát, đánh giá.
Phối hợp với cả các đơn vị hải quan địa phương, nhất là Chi cục Hải quan sân bay quốc tế Nội Bài.
Sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất để kịp thời rà soát, phát hiện những phương thức, những thủ đoạn.
Những đối tượng mà buôn lậu cũng như là vận chuyển hàng trái phép về các sân bay.
Một phần nào đó đã làm được hạn chế cái việc mà những các đối tượng vận chuyển những các cái thiết bị điện tử như là iPhone 14 về Việt Nam.
Phối hợp giám sát chặt các thiết bị điện tử viễn thông, điện thoại vận chuyển trên các tuyến hàng không.
Từ Singapore, Đài Loan, Hàn Quốc, Mỹ, Nhật, Úc đến sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Tổng cục Hải quan cho biết, từ năm 2021 đến nay, có hơn 1.320 vụ buôn lậu qua đường hàng không bị phát hiện và thu giữ.
Tổng trị giá lên đến 179 tỷ đồng.
Số liệu cho thấy phần lớn hàng hóa buôn lậu qua đường hàng không.
Là các sản phẩm thiết bị điện tử, trong đó phổ biến nhất là điện thoại iPhone, Samsung, chip máy tính, iPad hoặc mỹ phẩm, thực phẩm chức năng.
Tại sân bay quốc tế Nội Bài, các đối tượng buôn lậu tìm đủ cách thức lách luật như khai báo sai chủng loại hàng hóa.
Khai tăng hoặc giảm giá trị hàng hóa, khai sai về số lượng, chất lượng hàng hóa, vận chuyển hàng hóa không khai báo với hải quan.
Áp mã hàng hóa không phù hợp với hàng hóa nhập khẩu thực tế, nhập vào không đúng với nội dung cấp phép.
Trong thời gian vừa qua thì Chi cục Hải quan Nội Bài kết hợp với lại cơ quan công an đã phát hiện là xử lý một vụ trị giá là gần 300 triệu mặt hàng iPhone nhập khẩu không có giấy phép vào Việt Nam.
Xì gà thì cũng đã phát hiện tiếp viên hàng không cũng như là phi công đã nhập khẩu quá cái định lượng mặt hàng xì gà.
Thì cơ quan Chi cục Hải quan đã lập biên bản và xử lý kịp thời.
Từ giờ cho đến cuối năm 2022, lực lượng hải quan xác định tập trung nâng cao hiệu quả.
Công tác phòng chống và kiểm soát hàng hóa nhập khẩu qua đường hàng không.
Lập và triển khai kế hoạch kiểm soát hải quan, giám sát các chuyến bay trọng điểm.
Tăng cường công tác thu thập xử lý thông tin về hành khách, đối tượng trọng điểm, mặt hàng trọng điểm, chuyến bay trọng điểm.
Phối hợp với lực lượng công an trong việc kiểm tra, điều tra những lô hàng có dấu hiệu vi phạm.
Bên cạnh những biện pháp chống buôn lậu của ngành hải quan.
Thì Cục Hàng không Việt Nam cũng duy trì việc triển khai kế hoạch phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả qua đường hàng không.
Cụ thể, Cục Hàng không Việt Nam chỉ đạo các cảng vụ hàng không miền Bắc, miền Trung, miền Nam tăng cường kiểm tra.
Giám sát tại các vị trí nhạy cảm như điểm kiểm tra an ninh hàng không, khu vực phục vụ hành lý, hàng hóa, khu vực sửa chữa, bảo dưỡng tàu bay.
Khu vực phục vụ tập kết đồ vật, dụng cụ của suất ăn phục vụ trên tàu bay, nhất là các chuyến bay quốc tế hay trên tàu bay.
Nhằm kịp thời phát hiện, bắt giữ khi có hoạt động buôn lậu, vận chuyển trái phép hàng hóa qua đường hàng không.
10 tháng qua, trong lĩnh vực chuyên trách, lực lượng công an điều tra xử lý 89 vụ buôn lậu, 187 vụ sản xuất, tàng trữ, vận chuyển, buôn bán hàng cấm.
Vụ sản xuất buôn bán hàng giả, 21 vụ trốn thuế, phát hiện xử lý 149 vụ, 152 cá nhân, 12 tổ chức phạm tội về môi trường.
Phát hiện 6.694 vụ, 10.066 đối tượng phạm tội về ma túy. Đây là số liệu được Bộ Công an đưa ra tại hội nghị giao ban công tác quý 3 của Ban Chỉ đạo 389 quốc gia diễn ra tại Hà Nội vừa qua.
Số liệu tổng hợp đến tháng 10 năm 2022, các lực lượng chức năng cả nước đã phát hiện xử lý gần 100.000 vụ việc vi phạm.
Trong đó, hơn 12.200 vụ buôn lậu, vận chuyển trái phép hàng cấm, hàng lậu, gần 83.000 vụ gian lận thương mại, gian lận thuế, 1.866 vụ hàng giả, vi phạm sở hữu trí tuệ, thu nộp ngân sách nhà nước hơn 7.600 tỷ đồng, khởi tố 380 vụ, 472 đối tượng.
Tại hội nghị, đại diện Ban Chỉ đạo 389 quốc gia đánh giá hoạt động buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả đang gia tăng với nhiều phương thức thủ đoạn tinh vi hơn.
Đặc biệt, tuyến biên giới, cửa khẩu đường bộ các tỉnh phía Nam phát sinh nhiều vụ việc buôn lậu, vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới, chủ yếu là đường cát, thuốc lá, ngoại tệ và vàng.
Việc lợi dụng thương mại điện tử trong hoạt động kinh doanh vẫn diễn ra phức tạp do nhu cầu của người dân mua hàng trên không gian mạng gia tăng.
Công tác xác minh truy tìm xử lý vụ việc còn gặp nhiều khó khăn, đặc biệt kinh doanh trên ứng dụng mạng xã hội do thiếu cơ sở pháp lý.
Trong những tháng cuối năm, Ban Chỉ đạo 389 quốc gia yêu cầu các bộ, ngành, địa phương cần quyết liệt hơn nữa trong triển khai nhiệm vụ, xây dựng chương trình kế hoạch cao điểm đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả trước, trong và sau Tết Nguyên đán Quý Mão 2023. Tăng cường công tác phối hợp giữa các bộ, ngành, địa phương, tạo sức mạnh đồng bộ, tập trung quyết liệt chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Tại hội nghị, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an.
Phó trưởng Ban chỉ đạo 389 quốc gia nhận định, tới đây khi Trung Quốc mở cửa biên giới thì nguy cơ bùng nổ buôn lậu vào những tháng cuối năm là rất hiện hữu.
Do vậy, các lực lượng cần phải tập trung cao và có sự phối hợp chặt chẽ giữa ngành hải quan, biên phòng, quản lý thị trường, cảnh sát biển với lực lượng công an, nhất là cảnh sát kinh tế, an ninh kinh tế, tạo thành một thế trận để ngăn ngừa hoạt động buôn lậu.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Alo 389 ngày hôm nay. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị ở khung giờ này tuần sau.